Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp để nghe các bộ ngành cơ quan.
Báo cáo tình hình chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Diễn ra từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 11 tại Hà Nội theo hình thức trực tuyến.
Hiện công tác chuẩn bị cho sự kiện đối ngoại lớn này đã hoàn tất. Việt Nam sẵn sàng tổ chức.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 một cách chú đáo, bảo đảm an ninh an toàn.
Nỗ lực hoàn thành các mục tiêu chương trình nghị sự đề ra trong bối cảnh dịch COVID-19.
Thể hiện vai trò Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh Bộ Ngoại giao, Văn phòng Chính phủ.
Các bộ ngành đã chuẩn bị bài bản, công phu về các nội dung để tổ chức hội nghị cấp cao ASEAN.
Tại hội nghị cấp cao ASEAN lần này có 20 cuộc họp quan trọng và nhiều hội nghị cấp cao liên quan khác.
Dự kiến có hơn 80 văn kiện được trình lãnh đạo thông qua, là số lượng văn kiện lớn nhất từ trước tới nay.
Việt Nam sẽ công bố 11 tuyên bố chủ tịch về các hội nghị cấp cao ASEAN.
Hội nghị cấp cao liên quan khác.
Thủ tướng lưu ý hội nghị cấp cao lần này tuy tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Nhưng Việt Nam phải làm tròn trách nhiệm của năm chủ tịch ASEAN, tổ chức hội nghị trang trọng.
Đoàn kết và tiết kiệm, yêu cầu Bộ Ngoại giao chuẩn bị kịch bản chặt chẽ, đúng giờ khoa học.
Đối với hội nghị cấp cao kinh doanh ASEAN, Thủ tướng sẽ tham gia các hội nghị cấp cao quan trọng.
Như đầu tư, kinh doanh để kêu gọi, thuyết phục cũng như hỗ trợ thúc đẩy hợp tác làm ăn trong ASEAN.
Cần tranh thủ mở rộng đón tiếp các nhà đầu tư, doanh nghiệp nhân dịp này.
Nhất là trong bối cảnh Việt Nam kiểm soát thành công đại dịch COVID-19.
Thủ tướng nhấn mạnh sự kiện ký hiệp định RCEP có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong kỳ hội nghị cấp cao lần này.
Do đó cần ra soát lại công tác chuẩn bị, lường trước các tình huống.
Các bài phát biểu từng bộ phải chuẩn bị công phu, khoa học, có sức thuyết phục.